Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai cho biết nạn nhân bị thương trong vụ cháy quán ăn ở thị xã Long Khánh đã tử vong do bị bỏng nặng và ngạt khí.
Trước đó vào tối ngày 21 tháng 12, anh Nguyễn Văn Dũng, 24 tuổi, trú tại thị xã Long Khánh là nạn nhân duy nhất trong 7 nạn nhân còn sống sót.
Sau vụ cháy được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa Long Khánh lên Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai để tiếp tục cứu chữa.
Tuy nhiên do bỏng quá nặng và ngạt khí nên vào khoảng 10 giờ 30 phút sáng nay 23 tháng 12, anh Dũng đã tử vong.
Như vậy, cả 7 nạn nhân trong vụ cháy trên đều đã tử vong.
như truyền hình công an nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày hai mươi ba tháng mười hai anh dũng đã tử vong
Mười hai tại quán ăn Ruby đã xảy ra vụ cháy khiến 6 người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng.
Trong đó có một chủ quán và 6 người thợ sửa chữa.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do thợ sửa chữa trong lúc hàn xì khiến căn nhà bốc cháy từ cửa chính.
Do không có lối thoát hiểm nên các nạn nhân đều chạy vào nhà tắm để chờ cứu.
Tuy nhiên do lửa lớn, khói nhiều nên các nạn nhân đều chết ngạt.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra xử lý vụ việc.

Vào sáng ngày hôm nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện U Minh, tỉnh Cà Mau xác nhận.
Đã xảy ra vụ việc hàng chục học viên tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Cà Mau.
Có địa chỉ tại xã Khánh An, huyện U Minh, Cà Mau đã bỏ trốn.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều tối ngày 22 tháng 12, lợi dụng sơ hở của các cán bộ ở cơ sở cai nghiện.
Trong lúc cho các học viên sinh hoạt ở phía trước sân, 16 học viên đã bỏ trốn.
Đến sáng nay 23 tháng 12, lực lượng chức năng đã đưa lại cơ sở được 11 học viên.
Còn 5 học viên vẫn đang bỏ trốn.
Hiện các cán bộ chiến sĩ của nhiều cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau và huyện U Minh.
Đã được huy động để truy tìm các học viên cai nghiện đang lẩn trốn.
Đây là lần thứ hai xảy ra việc các học viên trốn trại tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào chiều tối ngày 15 tháng 9 cũng lợi dụng sơ hở của cán bộ ở cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Cà Mau.
Sáu học viên đã bỏ chạy vào khu rừng ở phía sau cơ sở cai nghiện.
Nhưng sau đó các học viên này đã được cơ quan chức năng đưa lại cơ sở cai nghiện.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triệt phá điểm bán ma túy cỏ.
Các trinh sát bắt quả tang Dương Thị Loan, 48 tuổi, ở tổ 14 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Là chủ tiệm bánh bèo đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy dạng cỏ Mỹ cho một đối tượng khác.
Qua khám xét phát hiện 41 túi ma túy dạng cỏ.
Lợi dụng tiệm bán bánh xèo, thời gian qua mỗi ngày có trên chục đối tượng.
Đến ăn bánh bèo rồi lén mua ma túy của bà Loan.
Tại khu vực bản Ái, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Công an phường Quyết Tâm đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Lò Văn Sưởng, sinh năm 1997.
Trú tại bản Thẳm, xã Tông Lạnh, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ gồm 216 viên ma túy tổng hợp, một cục heroin, một xe máy.
Cùng một số vật chứng khác.
tại cơ quan công an đối tượng đã bắt giữ một đối tượng
Nhận mua số ma túy trên của một người không rõ danh tính.
Sau đó cất giấu vào thân xe máy để mang xuống địa bàn thành phố bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Trong những ngày đầu ra quân thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, công an huyện Tiên Du đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Có hành vi đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Đối tượng bị bắt là Ma Đức Huy ở huyện Chiêm Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Thị Thuyết Quyết ở xã Hoàn Sơn, Nguyễn Đức Quý và Nguyễn Văn Cường.
Ở xã Đại Đồng, huyện Tiên Du.
Tăng vật thu giữ hơn 150 triệu đồng tiền ghi trong bảng cáp và tiền mặt.
Công an huyện Tiên Du đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với các đối tượng trên về hành vi đánh bạc.
Giả vờ mua điện thoại rồi nhân lúc sơ hở đối tượng.
Võ Hoàng Tuấn trú tại xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã nhanh tay cháo điện thoại chính hãng với điện thoại Trung Quốc cùng kiểu dáng.
Với hành vi này, Tuấn đã bị công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 1 tháng 12, Tuấn đến cửa hàng điện thoại tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để hỏi mua điện thoại nhãn hiệu Samsung Galaxy Note 9 trị giá hơn 28 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở khi nhân viên tư vấn cho khách hàng khác.
Tuấn đã mở tem chiếc điện thoại chính hãng của cửa hàng.
Dán lên điện thoại Trung Quốc cùng kiểu dáng mà Tuấn mang theo để hoán đổi.
Cho đến khi quản lý cửa hàng kiểm tra kho.
Thì phát hiện vụ việc đã trình báo cho cơ quan công an.
Sau thời gian điều tra, lực lượng công an đã xác định.
Tuấn chính là thủ phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thủ tục cho vay đơn giản, không cần tài sản thế chấp.
Nên dù đi vay với lãi suất cao gấp nhiều lần so với ngân hàng.
Vẫn có nhiều người dân tìm đến các điểm cầm đồ hỗ trợ tài chính.
Nhiều trường hợp không có khả năng trả nợ đã dẫn đến tình trạng đòi nợ thuê.
Và bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản.
Cố ý gây thương tích, hủy hoại tài sản, thậm chí là đã xảy ra trọng án.
Sau đây sẽ là phản ánh tại tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Hà Việt Cường, 23 tuổi, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Và Nguyễn Mạnh Toàn, 22 tuổi, trú tại thành phố Hà Nội, vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10 năm 2015.
Chị Huỳnh Thị Liên, kinh doanh nước giải khát tại ấp Hưng Thạnh, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Đã vay trả góp của các đối tượng trên hai lần.
Với tổng số tiền là 15 triệu đồng để mua xe ép nước mía làm kế sinh nhai.
Mỗi ngày, chị Liên phải trả gốc và lãi 750.000 đồng trong vòng 25 ngày.
Tuy nhiên, trả được hơn 13 triệu đồng, chị Liên không thể trả được tiếp.
Nên bị các đối tượng ngang nhiên thuê xe đến chở những đồ dùng sinh hoạt thiết yếu nhất.
Trong đó có cả máy ép nước mía. Rồi trả được 13 triệu 500, còn như 5 triệu tôi chưa trả nó hết, chi trả nổi thì bảo nó tới lấy tivi, tủ lạnh, chai nước mía của tôi. Lúc bà vẫn không có thì bị can lấy đồ ghiếc để bảo thế thì cô giả tivi với tủ lạnh bọn cháu bê về để đủ số tiền, nếu mà có tiền thì lên bọn cháu giả lại.
Trong khoảng thời gian một tháng, hai đối tượng này đã cho gần chục người vay.
Với số tiền khoảng 70 triệu đồng.
Theo đội cảnh sát hình sự công an huyện Thống Nhất.
Mặc dù trên địa bàn huyện công nghiệp chưa phát triển, công nhân không nhiều.
Nhưng vẫn có một số đối tượng cho vay nặng lãi từ tỉnh ngoài đến hoạt động.
Có xuất hiện một số nhóm đối tượng liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
phương thức tử đoạn hoạt động của bản thân
Chúng là sử dụng tờ rơi, lợi dụng vào ban đêm.
Chúng sử dụng xe máy đi vào các ngõ hẻm, các con đường vắng người.
Để trải tờ đơn hoặc dán trên các cột điện, các nơi công cộng.
Thủ tục vay đơn giản, ngắn gọn.
Chỉ cần chứng minh nhân dân, hộ khẩu, giấy phép lái xe.
Là có thể vay số tiền từ vài triệu đồng đến vài chục triệu đồng.
Tuy nhiên, mức lãi suất của các đối tượng này cho vay rất là cao.
Đối tượng mà các đối tượng này nhắm vào là.
Thường là phụ nữ.
Buôn bán nhỏ lẻ hoặc làm công nhân.
Khi mà đã vay thì không có khả năng để chi trả.
Không có khả năng để trả lại số tiền vay cho bọn chúng.
Để phòng ngừa loại tội phạm này, hơn ai hết.
Mỗi doanh nghiệp và người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ chính mình.
Trong trường hợp có nhu cầu vay vốn tín dụng.
Người dân cần tìm đến ngân hàng.
Hợp phải vay tiền ở bên ngoài.
Trước khi đặt bút ký vào hợp đồng.
Phải tìm hiểu rõ, tránh bút sa gà chết.
Rơi vào cái bẫy của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Vào ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về kinh tế và chức vụ công an thành phố Huế.
Đã phát hiện một xe đầu kéo mang biển kiểm soát 61C 27045.
Phía sau là rơ móc mang vận chuyển 1.500 cây thuốc lá hiệu Z nhập lậu.
Lái xe là Nguyễn Mạnh Tuấn.
Trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh khai nhận.
Đang vận chuyển 15.000 gói thuốc lá trên.
Cho một người không rõ lai lịch từ Đông Hà, Quảng Trị vào miền Nam.
Với số tiền 6 triệu đồng.
Thì bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an thành phố Huế.
Đã tạm giữ toàn bộ số thuốc lá trên.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nam Định.
Ngày hôm nay cũng vừa triệt phá một cơ sở làm giả.
Mì chính nhãn hiệu Miwon Ajinomoto và hạt nêm Knorr.
Công an tỉnh Nam Định đã tiến hành lập biên bản.
Bắt chủ cơ sở là Trương Văn Nam.
Trú tại thị trấn Lâm, huyện Y Yên.
Về hành vi sản xuất kinh doanh hàng giả.
Tạm giữ tang vật vi phạm gồm 12 gói hạt nêm Knorr.
Có trọng lượng 10,8 kg.
Gói mì chính nhãn hiệu Ajinomoto.
Có trọng lượng 37 kg.
Hai bao hạt nêm nhãn hiệu Beta.
Hơn 1.000 vỏ bao mì chính nhãn hiệu Ajinomoto.
Và hạt nêm Knorr.
mười ba vỏ bao mì chính trung quốc
Loại 25 kg một bao.
Máy hàn ép ni lông.
Chủ cơ sở là Trương Văn Nam khai nhận.
Đặt in bao bì giống hệt bao bì các hãng mì chính.
Có tên tuổi như Miwon Ajinomoto.
Sau đó mua mì chính giá rẻ từ Trung Quốc.
Loại 25 kg một bao về sang chiết.
Đóng gói làm giả mì chính nhãn hiệu.
Miwon Ajinomoto rồi đưa đi tiêu thụ.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Mạnh Hiệp, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4, khối 4, thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Thanh Ngọc.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Giữa, xã Thủy Triều, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Long Thị Nhình, sinh năm 1967.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mặn Lạt, xã Tân Đoàn, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã về tội hủy hoại tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đừng dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
69232 22471 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
phần cuối bản tin sẽ đến đây
Những thông tin về dự báo thời tiết.
Do không khí lạnh tạm thời suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành Tây Bắc Bộ phổ biến ít mưa.
Đêm và sáng trời lạnh.
Có sương mù rải rác, trời rét.
với nền nhiệt độ ngày đêm giao động từ 14 đến 26 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Phổ biến chỉ có mưa ở diện vài nơi.
Đêm và sáng trời rét.
Có sương mù nhẹ rải rác.
Nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Trưa chiều sẽ dao động từ 20 đến 27 độ.
Lui xuống miền Trung.
Trong hôm nay và ngày mai sẽ có mưa trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to và rông.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày 25, mưa trên khu vực sẽ giảm dần.
Chỉ còn tập trung từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Về nền nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm giao động từ 15 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió từ biển.
Nên có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to kèm theo dông lốc mạnh.
Người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Về nền nhiệt độ thì nền nhiệt trên khu vực cũng không có nhiều biến động.
Trưa chiều giao động từ 26 đến 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên do ảnh hưởng của vùng áp thấp.
Nên từ chiều tối mai sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt trên khu vực có xu hướng giảm nhẹ.
Trưa chiều chỉ dao động xung quanh ngưỡng 27 đến 30 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng bị ảnh hưởng bởi giải thời tiết xấu nên có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực không cao.
Ngày đêm giao động từ 22 đến 32 độ.